Thưa quý vị, Tỉnh ủy Lâm Đồng vừa ra quyết định kỷ luật các tổ chức đảng, đảng viên bằng hình thức cảnh cáo, khiển trách.
Do liên quan tới các vi phạm trong lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và đấu thầu mua sắm trang thiết bị, kit xét nghiệm, vật tư tiêu hao trên địa bàn tỉnh trong năm 2021.
Theo đó, Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng, Đảng ủy Bệnh viện 2 Lâm Đồng.
Đã thiếu trách nhiệm trong công tác kiểm tra giám sát để 7 cán bộ đảng viên, viên chức của đơn vị.
Nhận tiền không đúng quy định của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Từ những vi phạm trên, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng với hình thức cảnh cáo.
Đảng ủy Bệnh viện Đa khoa 2 Lâm Đồng bị kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Ông Nguyễn Quốc Minh, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Ông Huỳnh Ngọc Thành, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa 2 Lâm Đồng bị kỷ luật với hình thức khiển trách.
Năm đảng viên nhận tiền không đúng quy định của công ty cổ phần công nghệ Việt Á bị kỷ luật với hình thức cảnh cáo.